Hàm lượng nicotine cũng cần được kiểm soát.
Như tôi đã nói trước đây thì nicotine là một chất rất có hại và rất gây nghiện.
Do đó, hàm lượng nicotine nên được kiểm soát và các biện pháp cần được thực hiện để ngăn chặn việc nhập khẩu bất hợp pháp các sản phẩm này vào Việt Nam.
Phần lớn thuốc lá điện tử hiện nay là nhập lậu.
Vì vậy sẽ không có một ai có thể đảm bảo được rằng những gì cơ thể chúng ta tiếp nhận qua việc hút thuốc lá điện tử là không gây hại.
Hãy thay đổi để bảo vệ chính.
chương trình an ninh vô cuộc sống ngày hôm nay đến đây là kết thúc
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.